Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay, ngày 12 tháng 4. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc sắp nắng nóng, nhiệt độ đến 35 độ C. Thời tiết.
Nhiều nơi tại Nam Bộ chạm mốc 40 độ C. Chuyến bay lịch sử ở độ cao 9.000 m ngắm nhật thực toàn phần. Thưa quý vị, từ ngày 12 tháng 4, do có vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng nên cả nước ít mưa.
Khoảng từ ngày 13 đến ngày 14 tháng 4, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng diện rộng.
Mới đây, ông Vũ Anh Tuấn, Phó trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đã đưa ra những nhận định về thời tiết trong thời gian tới. Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Theo ông Vũ Anh Tuấn, không khí lạnh yếu ở phía Bắc đã ảnh hưởng đến các.
Tỉnh phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, nhiệt độ ở nhiều nơi đã giảm từ 3 đến 5 độ.
Gió trên khu vực Bạch Long Vĩ đo được cấp 4. Vì vậy, nhiều nơi ở Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa và mưa nhỏ rải rác.
Nhận định tiếp theo, đợt không khí lạnh này là đợt cuối mùa và cường độ yếu nên nó chỉ tác động và khiến trời trở mát.
Trở lạnh vào đêm và sáng ở khu vực Bắc Bộ. Một số nơi ở vùng núi trời rét.
Từ ngày mười tháng 4, không khí lạnh có xu hướng suy yếu dần.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 12 tháng 4, do có vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng nên cả nước ít mưa.
Khoảng từ ngày 13 đến ngày 14 tháng 4, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng diện rộng.
Khu vực Nam Bộ nắng nóng tiếp tục kéo dài nhiều ngày.
Về nắng nóng ở Nam Bộ, ngày 12 tháng 4, khu vực Nam Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi trên 38 độ.
Độ ẩm tương đối, thấp nhất phổ biến từ 45 đến 50%.
Khu vực Tây Nguyên có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất trên 35 độ.
Cơ quan khí tượng lưu ý, nhiệt độ dự báo trong các bản tin nắng nóng và nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời có thể chênh lệch từ 2 đến 4 độ.
Thậm chí có thể cao hơn, phụ thuộc vào các điều kiện mặt đệm như bê tông, đường nhựa.
Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia về biến đổi khí hậu và cảnh báo thiên tai cho biết.
Quan sát ảnh mây vệ tinh cho thấy, miền Bắc sẽ bắt đầu có nắng nóng gay gắt sau đợt lạnh cuối cùng của mùa đông xuân năm nay.
Nắng nóng đợt này dự báo sẽ khá gai gắt so với thời tiết mát mẻ những ngày qua.
Dù có nắng nóng, song khu vực Đông Bắc, trong đó có Hà Nội, thời tiết chưa đến mức gay gắt, nền nhiệt tăng cao so với hiện tại.
Khu vực từ Đà Nẵng và các tỉnh thành phía Nam sẽ tiếp tục nắng nóng gai gắt cho tới ngày 16 tháng 4.
Phía miền Tây Nam Bộ thì nắng nóng còn kéo dài hơn nữa.
Ngày 17, 18 tháng 4 có mưa rào rải rác về Tây Nguyên và phía Tây các tỉnh Nam Trung Bộ. Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho 5 thành phố chính trong ngày hôm nay, 12 tháng 4. Thủ đô Hà Nội có mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ. Thành phố Vinh có mây không mưa, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ. Thành phố Huế có mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ. Thành phố Đà Nẵng có mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh, ít mây, trời nắng nóng, nhiệt độ từ 27 đến 36 độ.
Thưa quý vị, trong những ngày tới, nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng tại Nam Bộ, đặc biệt là khu vực miền Đông, thậm chí có nơi chạm mốc 40 độ C.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết, trong hôm nay, Nam Bộ có nắng nóng trên diện rộng.
Trong đó, miền Đông có nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Miền Tây có nơi nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 30 đến 40 độ. Hàng loạt địa phương.
Bình Phước, Bình Dương, Đồng Nai có nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt từ 38 đến 40 độ.
Các địa phương như Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh có nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt từ 37 đến 39 độ.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo trong những ngày tới, nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng tại Nam Bộ, miền Đông có nắng nóng gay gắt.
Theo đơn vị này, do ảnh hưởng của nắng nóng, độ ẩm trong không khí giảm thấp nên nhiều nguy cơ cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư và cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước.
Kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nhiệt độ cao.
Thưa quý vị, để có thể ngắm được hiện tượng nhật thực toàn phần xảy ra vào hôm 8 tháng 4.
Hãng hàng không Delta Airlines đã thiết kế riêng hai chuyến bay theo đường đi của nhật thực toàn phần.
Để hành khách trên chuyến bay có thể chứng kiến hiện tượng đặc biệt này.
Delta Airlines cho biết hai chuyến bay mang số hiệu DL1218 và DL1010 sẽ mang đến cho khách hàng cơ hội trải nghiệm nhật thực toàn phần.
Ở độ cao 3.000 feet.
Tương đương với hơn 9.000 mét trên không.
Chuyến bay DL1218 chở 130 khách đã cất cánh đến Austin, Texas đến Detroit, Michigan lúc 12 giờ 15 phút theo giờ địa phương.
Chuyến bay DL1010 bắt đầu khởi hành từ Dallas, Texas đến Detroit lúc 12 giờ 30 phút chiều và chở theo 194 hành khách.
Hãng hàng không cho biết cả hai chuyến bay đã được đặt hết chỗ chỉ trong vòng chưa đầy một ngày.
Delta Airlines cũng cho biết, để có được trải nghiệm ngắm nhật thực.
Không, hành khách sẽ phải chi ra số tiền 749 đô la Mỹ, tương đương với 18,6 triệu Việt Nam đồng.
Ở mỗi máy bay đều có trang bị cửa sổ cỡ lớn và được tính toán thời gian vô cùng tỉ mỉ để đuổi theo bóng của nhật thực.
Hành khách thưởng thức màn trình diễn tuyệt vời kéo dài hơn 4 phút khi đeo kính chuyên dụng để theo dõi nhật thực.
Nhiều người quyết định cầu hôn vào khoảnh khắc nhật thực diễn ra.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật.
Về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trung Bộ phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Phía Nam có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác, đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, vùng núi có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây.
Có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Phía Nam có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi hai hai mươi năm độ
Nhiệt độ cao nhất từ 28 ba mươi một độ, có nơi trên 31 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi hai hai mươi năm độ

Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến.
Hai mươi ba độ. Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.

Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi năm hai mươi tám độ
Đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ.
Riêng miền Đông có nơi trên 38 độ.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1 đến 2 mét. Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng.